Ngày 6 tháng 11, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương đã thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với 4 bị can thuộc giai đoạn 2 của vụ án Nguyễn Văn Dương, Phan Sào Nam và đồng bọn.
Về tội sử dụng mạng Internet thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản, tổ chức đánh bạc, đánh bạc, mua bán trái phép hóa đơn, rửa tiền và lợi dụng chức vụ trong khi đang thi hành công vụ xảy ra tại Phú Thọ và một số tỉnh thành.
Các bị can bị bắt tạm giam bao gồm Lê Quý Ban, 33 tuổi, trú tại xã Gia Xuyên, thành phố Hải Dương, Vũ Nhân Tình, 33 tuổi, trú tại xã Yết Kiêu, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương, bị bắt về tội tổ chức đánh bạc.
Hai bị can bao gồm Vũ Xuân Tuấn, 26 tuổi, trú tại xã Yết Kiêu, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương và Nguyễn Hải Hà, 31 tuổi, trú tại phường Thạch Khôi, thành phố Hải Dương, bị bắt tạm giam về tội đánh bạc.
Trước đó, thực hiện chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng và lãnh đạo Bộ Công an về việc tiếp tục điều tra, xử lý các trường hợp và đại lý cấp 2 và người đánh bạc trong giai đoạn 2 của vụ án Phan Sào Nam và đồng bọn.
Công an tỉnh Hải Dương đã chỉ đạo các phòng nghiệp vụ làm rõ một số đại lý cấp 2, người tham gia đánh bạc do Công an tỉnh Phú Thọ cung cấp.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương đã điều tra, xác minh, bước đầu đã làm rõ được một số đại lý cấp 2, người có hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Trong đó, công an đã xác định Lê Quý Ban là đại lý cấp 2 của Hà Văn Thắng, 33 tuổi, trú tại tỉnh Bắc Giang.
Trên cơ sở đó, ngày 27 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã khởi tố bị can và áp dụng biện pháp ngăn chặn đối với 9 bị can về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc trái phép qua game bài đổi thưởng Rigvip, Tip.Club.
Riêng 4 bị can nói trên thì bị bắt tạm giam.
Theo điều tra ban đầu, ngày 20 tháng 5 năm 2016, Lê Quý Ban sử dụng thuê bao di động, lập tài khoản Rick và làm đại lý cấp 2 cho Hà Văn Thắng.
Ban và Thắng thỏa thuận, Ban sẽ được hưởng lợi nhuận 1 2% tổng số tiền giao dịch mua bán điểm rick với đại lý cấp 1 và người đánh bạc.
Ban thuê Lê Văn Quyên, 27 tuổi, trú tại xã Gia Xuyên, thành phố Hải Dương và Trần Văn Ngọc, 37 tuổi, trú tại xã Hồng Phúc, huyện Ninh Giang và Vũ Nhân Tình, 31 tuổi, trú tại xã Yết Kiêu, huyện Gia Lộc, trông coi quán cầm đồ, quán game internet cho mình tại xã Gia Xuyên, thành phố Hải Dương.
Từ khi làm đại lý cấp 2 trong game bài Rigvip, Ban giao cho Quyên, Ngọc và Tình nhiệm vụ trong quán internet, trực máy tính để khi người chơi, đánh bạc có nhu cầu mua, bán điểm đích với mình thì sẽ trả tiền mặt, chuyển khoản ngân hàng hoặc mua thẻ điện thoại, thẻ game thì sẽ thanh toán.
Ban trả lương cho Ngọc, Tình và Quyên 5 triệu đồng trên người trên tháng.
Từ khi bắt đầu làm đại lý cấp 2 cho Thắng đến khi game bài này bị đánh sập, tổng số điểm risk mà Ban Thắng giao dịch với nhau là khoảng 107 tỷ điểm, tương đương số tiền thanh toán là 89 tỷ đồng.
Trong đó, Ban đã tổ chức cho Nguyễn Hải Hà, Vũ Xuân Tuấn, Nguyễn Duy Thành cùng 27 tuổi trú tại phường Thanh Bình, thành phố Hải Dương, Cao Xuân Trọng, 38 tuổi trú tại Trần Nội, phường Thạch Khôi, thành phố Hải Dương và Vũ Ngọc Lợi, 30 tuổi trú tại xã Yết Kiêu, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương, đánh bạc bằng hình thức mua bán điểm đích với họ. Ban được hưởng lợi hơn 1 tỷ đồng.
Vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hải Dương tiếp tục điều tra, mở rộng, xử lý theo quy định.
Trong một diễn biến khác, theo tạp chí điện tử Tri thức trực tuyến, ngày 20 tháng 9, luật sư của Phan Sào Nam cho biết ông Nam đã có đơn gửi Tổng cục Thi hành án dân sự của Bộ Tư pháp và Cục Thi hành án dân sự của tỉnh Phú Thọ để xin tự nguyện thi hành án.
Tổng cục Thi hành án và các đơn vị liên quan đã nắm bắt thông tin về nguyện vọng của Phan Xào Nam để xem xét theo quy định.
Theo bản án phúc thẩm, Phan Xào Nam đã phải nộp khắc phục 1.475 tỷ đồng.
Tính đến tháng 9, người này đã thi hành hơn 99% tổng số tiền và còn phải nộp gần 13,3 tỷ đồng.
Trong đơn gửi cơ quan thi hành án, Phan Xào Nam cam kết cố gắng nộp đủ số tiền gần 13,3 tỷ đồng trước Tết âm lịch Nhâm Dần 2022 hoặc có thể sớm hơn.
Nếu tôi sai, tôi xin chịu mọi trách nhiệm trước pháp luật, ông Nam viết trong đơn.
Về lộ trình và các tài sản để khắc phục hậu quả, Phan Sào Nam xin trích tiền lương hàng tháng là 20 triệu đồng nhận từ các công ty công nghệ để gửi vào tài khoản của Cục Thi hành án dân sự tỉnh Phú Thọ.
Đối với mảnh đất có diện tích 125 m2 tại dự án Golden Hill City ở thành phố Đà Nẵng, đứng tên vợ chồng Phan Xào Nam, người này mong muốn cơ quan thi hành án tìm người mua dù đắt hay rẻ để nhanh chóng xử lý.
Trong một tháng kể từ ngày tôi gửi đơn mà Chi cục thi hành án chưa bán được đất, tôi đề nghị các cơ quan cho phép tôi chủ động tìm người mua đất, Phan Sào Nam đề nghị nguyện vọng.
Với số tiền còn lại khoảng 9 đến 10 tỷ đồng, sau khi đã bán mảnh đất trên, Phan Sào Nam cam kết tác động gia đình giúp đỡ, vay bạn bè và ứng tiền lương, thưởng từ các công ty theo hướng có khoản nào sẽ nộp ngay khoản đó.

Phòng Chủ tịch nước đã có công văn thông báo ý kiến của Chủ tịch nước gửi Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao và Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đề nghị làm rõ thông tin liên quan đến việc tha tù trước thời hạn cho phạm nhân.
trong một tháng kể từ ngày tôi gửi đơn mà chi cục thi hành án chưa bán được đất phan xào nam đề nghị nguyện vọng
trong một tháng kể từ ngày tôi gửi đơn mà chi cục thi hành án chưa bán được đất phan xào nam đề nghị nguyện vọng
Thẩm hủy bỏ các quyết định trái pháp luật của Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh, luật sư nêu quan điểm.
Sau đó, cơ quan tố tụng sẽ buộc Phan Sào Nam tiếp tục thực hiện hình phạt tù theo bản án có hiệu lực.
Nội dung này có thể được nêu trong bản án giám đốc thẩm để làm căn cứ tiếp tục thi hành án đối với phạm nhân.